Liên quan đến vụ việc cố ý gây thương tích của đối tượng Nguyễn Xuân Đường, Đường Nhuệ gây xôn xao dư luận thời gian qua.
Hiện nay, tỉnh Thái Bình đang tập trung chỉ đạo công an tỉnh khẩn trương điều tra có kết luận chính thức về vụ việc.
Công an tỉnh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 10 đối tượng, trong đó có Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Thị Dương, vợ Đường.
Ngoài ra, trong ngày hôm qua, bắt 4 đối tượng là cán bộ thuộc Sở Tư pháp và Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh.
Lãnh đạo tỉnh cho biết đang chỉ đạo sát sao công an tỉnh mở rộng điều tra.
Trong đó tập trung cả vào những vụ việc còn tồn tại trong những năm qua liên quan đến đường nhuệ gây bức xúc trong nhân dân.